Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã tới dự phát biểu tại lễ khai khóa 2016 Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh.
Và gióng hồi trống khai giảng năm học mới.
Lễ khai khóa là chương trình truyền thống của Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh.
Được tổ chức thường niên vào đầu năm học mới.
Nhằm khơi dậy trong sinh viên niềm tự hào là sinh viên của Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh.
Nâng cao tinh thần trách nhiệm của sinh viên trong việc thực hiện các chiến lược phát triển của nhà trường.
Tạo cơ hội để sinh viên được lắng nghe thông điệp từ các diễn giả.
Là lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các nhà khoa học nổi tiếng.
Đến để truyền lửa, khơi dậy động lực, ý chí phấn đấu trong học tập rèn luyện trong sinh viên.